Cán bộ trẻ dưới 35 tuổi sẽ có cơ hội nắm các vị trí lãnh đạo chủ chốt thuộc các cơ quan nhà nước.
Đây là một trong những nội dung của đề án xây dựng và tạo nguồn cán bộ trẻ mà Thành ủy Đà Nẵng mới thông qua.
Từ câu chuyện này, nhiều cán bộ đảng viên và nhất là đội ngũ cán bộ trẻ có dịp suy ngẫm về chủ trương mới.
Đồng thời đề xuất những giải pháp để phát huy hiệu quả cơ chế tiến cử để có thể nhân rộng ra các địa phương trong cả nước.
Trong năm 2016, báo chí phản ánh về việc nhiều địa phương tồn tại hiện tượng cả nhà làm quan, cả họ làm quan.
Với những bất cập được chỉ ra là bổ nhiệm người nhà thay cho người tài.
Bộ Nội vụ đã khẩn trương tiến hành kiểm tra, rà soát theo thông tin báo chí phản ánh.
Tổng hợp được 9 địa phương đơn vị và yêu cầu báo cáo Bộ Nội vụ.
Chưa bao giờ câu chuyện về công tác cán bộ lại nóng và gây nhiều bức xúc như hiện nay.
Người tài thì không có cơ hội được cống hiến, người không có năng lực.
Thì lại được bổ nhiệm đề bạt khẩn cấp.
Mới đây, Thành ủy Đà Nẵng vừa ban hành đề án xây dựng và tạo nguồn cán bộ trẻ.
Đảm nhiệm các chức danh diện Ban Thường vụ Thành ủy quản lý và cán bộ chủ chốt thành phố.
Đến năm 2025 và những năm tiếp theo.
Đây là lần đầu tiên các cán bộ trẻ ở Đà Nẵng sẽ được cấp trên tiến cử vào vị trí lãnh đạo, quản lý.
Một chủ trương của địa phương nhưng lại thu hút sự quan tâm của dư luận cả nước.
Bởi đây là cơ hội cho đội ngũ cán bộ trẻ.
Thể hiện năng lực và cống hiến.
Có ý nghĩa rất đặc biệt với những cán bộ trẻ dưới 35 tuổi, bởi vì họ có khả năng tiếp thu rất nhanh nhạy với những thông tin hiện đại ngày nay. Tuy nhiên, để đề án có thể thực hiện một cách hiệu quả thì cần phải có một cái lộ trình cụ thể. Có thể nói là cái việc mà tạo điều kiện cho thanh niên tự khẳng định cái vị thế của mình với xã hội thông qua các cái đào tạo bồi dưỡng theo kiểu đào tạo bồi dưỡng cán bộ là chúng ta cũng rất là quan tâm.
Có thể nói là Đảng cũng đã có những cái chỉ thị về công tác này.
Thế và chúng ta đã cụ thể hóa trong cái việc là xây dựng cái quy hoạch của cấp ủy.
Của chính quyền mỗi cấp thì chúng ta có những cái quy định khá cụ thể.
Về việc là mỗi một cấp thì cái quy hoạch là phải có bao nhiêu người.
Mà ở cái độ tuổi trẻ.
Cơ chế để đưa những người trẻ vào vị trí lãnh đạo và được bồi dưỡng ra sao?
Trách nhiệm của người tiến cử là như thế nào?
Sẽ đóng góp vai trò quan trọng trong việc phát huy năng lực của những nhà lãnh đạo trẻ.
Thậm chí trách nhiệm của người tiến cử không chỉ tính trong thời gian tại vị.
Mà cần chịu trách nhiệm đến cùng ngay cả khi đã về hưu.
Đà Nẵng đi đầu trong cơ chế tiến cử lãnh đạo dưới 35 tuổi là mô hình mới chưa có tiền lệ.
Sẽ cần rất nhiều cơ chế đi kèm để chủ trương này phát huy hiệu quả trong thực tế.
Và được nhân rộng ra cả nước.